Kính chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, chương trình ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng bàn tới việc làm thế nào để nâng cao năng lực thiết kế.
Cho các doanh nghiệp Việt trước bối cảnh hội nhập.
Và xin được giới thiệu vị khách mời sẽ tham gia đồng hành với chương trình ngày hôm nay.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
Xin chào quý khán giả xem truyền hình. Vâng ạ.
Trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của chương trình.
Thì xin mời ông Vũ Bá Phú cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây.
Đây là sản phẩm băng dính được sản xuất để cung ứng cho thị trường nội địa.
Còn đây là sản phẩm băng dính được sản xuất để xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc.
Đại diện doanh nghiệp này cho biết, do yêu cầu từ phía đối tác Hàn Quốc.
Nên các sản phẩm xuất khẩu thường có tiêu chuẩn khắt khe hơn về mặt thiết kế.
Vì thế, mặc dù không có sự khác biệt về mặt chất lượng.
Nhưng về nhãn quan bên ngoài, sản phẩm xuất khẩu có thiết kế và cách đóng gói đẹp hơn.
So với sản phẩm ở thị trường trong nước.
Đây là sản phẩm mà chúng tôi cung cấp vào sản phẩm thị trường nội địa.
Các sản phẩm nó như thế này có thể đóng gói từng.
Cái lốc một như thế này, là 6 cuộn một.
Và các cái dòng sản phẩm là cái hình thức cũng như là cái đóng gói nó rất là đơn giản.
Nhưng mà đối với thị trường Hàn Quốc.
Thì mỗi một sản phẩm sẽ được đóng ở trong một cái bao bì rất riêng biệt như thế này.
Và cái hình ảnh sẽ được in ấn rất là cẩn thận và rất là chi tiết.
Ngoài cái đây ra chị có thể thấy những cái hình ảnh mà dòng sản phẩm họ yêu cầu in những hình rất là đẹp.
Những hoa văn giống như cờ này hay là hoa.
Mặc dù cái mục đích của nó chỉ là đóng gói.
Với việc quan tâm hơn đến khâu thiết kế và đóng gói bao bì.
Doanh thu của doanh nghiệp đến từ các đơn hàng của Hàn Quốc không ngừng tăng trưởng.
Hiện nay, trung bình mỗi tháng doanh nghiệp xuất khẩu từ 5 cho đến 6 công hàng.
Theo các chuyên gia thiết kế mẫu mã sản phẩm.
Bao bì giữ vai trò quan trọng và đóng góp vào sự thành công trong kinh doanh của doanh nghiệp.
Và qua đó thúc đẩy hoạt động xuất khẩu của doanh nghiệp Việt Nam.
Tuy nhiên, thực tế nhiều doanh nghiệp Việt Nam hiện nay.
Mới chỉ chú trọng đến năng suất, chất lượng sản phẩm mà.
Chưa thực sự đầu tư cho thiết kế mẫu mã, bao bì, tạo ấn tượng thu hút khách hàng.
Điều này cũng làm giảm sức cạnh tranh của hàng hóa Việt Nam trên thị trường thế giới.
Sản phẩm Việt Nam thường có chất lượng tốt.
Nhưng doanh nghiệp Việt Nam chưa có sự quan tâm nhiều đến thiết kế như chúng tôi kỳ vọng.
Nếu doanh nghiệp Việt Nam quan tâm hơn đến thiết kế.
Thì sẽ có giá trị cao hơn khi xuất khẩu sang các nước khác.
Tôi hy vọng điều này sẽ được cải thiện hơn trong thời gian tới.
Nhằm nâng cao trình.
Độ kỹ năng về thiết kế, phát triển sản phẩm cho các doanh nghiệp, các nhà thiết kế.
Phục vụ hiệu quả cho hoạt động sản xuất, xuất khẩu của doanh nghiệp.
Thời gian qua, Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương Việt Nam.
Đã phối hợp với Viện Xúc tiến Thiết kế Hàn Quốc.
Triển khai các chương trình hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Nâng cao năng lực thiết kế, phát triển sản phẩm.
Các khóa tập huấn đào tạo cũng liên tục được tổ chức.
Để hỗ trợ cho các doanh nghiệp nâng cao năng lực thiết kế, phát triển sản phẩm.
Vâng, thưa ông Vũ Bá Phú.
Phóng sự vừa rồi thì chúng ta có đề cập tới vai trò của thiết kế mẫu mã sản phẩm.
Trong sản xuất kinh doanh cũng như là xây dựng thương hiệu của doanh nghiệp.
Ông có chia sẻ như thế nào về vấn đề này ạ?
Từ cái phóng sự này thì chúng ta thấy rằng là.
Thiết kế kiểu dáng, mẫu mã sản phẩm.
Đặc biệt là mẫu mã bao bì cho sản phẩm.
Thì ngày càng trở nên quan trọng.
Đặc biệt là trong cái công tác mà sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp đó.
Công việc thiết kế thì là một cái bộ phận mà không thể thiếu được.
Trong cái chiến lược xây dựng thương hiệu.
Và phát triển chiến lược xây dựng, quản trị và phát triển thương hiệu của một doanh nghiệp.
Điều này thì trên thế giới thì các nước người ta cũng đã có kinh nghiệm rồi.
Theo một cái nghiên cứu của các chuyên gia Hàn Quốc.
Của Viện Thiết kế Hàn Quốc thì người ta.
Khẳng định rằng là người ta cho một cái kết quả rằng là.
Để mà đổi mới về một cái công nghệ trong một doanh nghiệp.
Thì thường là mất khoảng từ 2 đến 3 năm.
Với một cái chi phí cỡ khoảng chừng là 300 đến 500 ngàn đô.
Nhưng mà cái sự đổi mới đó thì sẽ mang lại.
Một cái kết quả, một cái hiệu quả.
Là một cái doanh số là trung bình là gấp 5 lần trước khi đổi mới.
Tuy nhiên thì cái khi mà đổi mới về thiết kế đó.
Thì chỉ thời gian chỉ mất có là.
Từ 6 đến 9 tháng.
Trong khi đó với một cái chi phí rất là thấp.
Khoảng bình quân cỡ khoảng độ 20.000 đô.
Cho một doanh nghiệp vừa và nhỏ thôi.
Đấy, thì sẽ mang lại một cái kết quả trung bình.
Là tăng doanh số gấp 22 lần.
Điều này thì cho thấy rằng là.
Cái thiết kế mẫu mã bao bì sản phẩm.
Cũng như là thiết kế kiểu dáng công nghiệp.
Cực kỳ quan trọng và cực kỳ có ý nghĩa.
Trong cái quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Quan trọng như vậy.
Và cũng được biết rằng là.
Để nâng cao cái năng lực thiết kế cho doanh nghiệp.
Thì vài năm trở lại đây.
Cục Xúc tiến Thương mại đã phối hợp với các đơn vị trong và ngoài nước.
Thực hiện chương trình hỗ trợ các doanh nghiệp.
Nâng cao năng lực thiết kế, phát triển sản phẩm.
Vâng, ông có thể chia sẻ nhiều hơn về chương trình này được không ạ?
Vâng, chúng ta đã biết rằng là.
Cục Xúc tiến thương mại thì.
Có rất nhiều những cái nhiệm vụ mà được giao.
Thì một trong số những cái nhiệm vụ đó là.
Hỗ trợ doanh nghiệp.
Cũng như là cộng đồng doanh nghiệp.
Xây dựng và quản trị và phát triển thương hiệu.
Từ năm.
Thì Cục Xúc tiến Thương mại đã tiến hành và thực hiện.
Cái chương trình.
Gọi là chương trình hỗ trợ doanh nghiệp.
Nâng cao năng lực thiết kế và phát triển sản phẩm.
Và cái chương trình này thì.
Chúng tôi có rất nhiều đối tác nước ngoài.
Một trong số những cái đối tác đó là.
Đối tác mà gọi là có sự phối hợp chặt chẽ nhất.
Đó là đối tác Hàn Quốc.
Rồi thì Nhật Bản.
Một số nước.
Tây Âu như là Hà Lan.
Là những cái nước phát triển và có cái nền thiết kế sáng tạo.
Rất là mạnh.
Trên thế giới.
Thì trong suốt.
Giai đoạn đầu của cái chương trình này.
Từ năm 2010 đến 2015 đó.
Thì là chương trình tập trung.
Vào cái việc là tuyên truyền quảng bá.
Nhằm để nâng cao cái nhận thức.
Về thương hiệu.
Nâng cao nhận thức.
Về vai trò của thiết kế.
Kiểu dáng.
Sản phẩm công nghiệp.
Cũng như là thiết kế bao bì sản phẩm.
Thì mỗi năm.
Trong suốt cái giai đoạn.
từ năm hai nghìn mười đến hai nghìn mười năm
Thì chúng tôi đã tiến hành hàng loạt.
Những cái hoạt động.
Như là hội nghị hội thảo.
Rồi thì tuyên truyền phổ biến.
Trên các phương tiện truyền thông.
Như là tạp chí.
Rồi thì báo chí vân vân.
Rồi thì chuyên gia nước ngoài.
Đến nói chuyện, vân vân.
Thì đó là những cái hoạt động.
Mà trong suốt là giai đoạn đầu.
Đến giai đoạn là từ năm 2015 đến 2017 đó.
Thì chúng tôi.
Đã có những cái hoạt động.
Mà mang tính là.
Thực tiễn hơn.
Đó là đã bước sang cái giai đoạn.
Là đẩy mạnh đào tạo và tư vấn chuyên sâu.
Cho các doanh nghiệp.
Ý ở đây là những cái khóa đào tạo đó.
Thì là chúng tôi thuê chuyên gia.
Chuyên gia kỹ thuật.
Chuyên gia về thiết kế.
Và họ đến họ dạy trực tiếp cho các doanh nghiệp.
Những cái doanh nghiệp mà có nhu cầu.
Nhu cầu được đào tạo.
Về công tác thiết kế mẫu mã sản phẩm.
Hay là kiểu dáng sản phẩm công nghiệp.
Hay là bao bì đấy.
Thì có thể tham dự những cái khóa đào tạo tập huấn này.
Thì mỗi chương trình đào tạo của chúng tôi.
Trong suốt vài năm qua đó.
Thì mỗi năm thì chúng tôi đào tạo được.
Cỡ khoảng độ 1.000 học viên tham dự.
Và từ năm 2017 đến năm nay đấy.
Thì chúng tôi chuyển qua một cái giai đoạn khác.
Đó là chúng tôi đã.
Hỗ trợ doanh nghiệp.
Trong việc là tìm kiếm những cái chuyên gia.
Cũng như là chuyên gia mà.
Nổi tiếng hay là chuyên gia tốt trong nước.
Về liên quan đến thiết kế.
Cho doanh nghiệp thuê.
Những cái doanh nghiệp mà có tiềm lực về tài chính.
Hay là có thực sự là có nhu cầu.
Thuê chuyên gia.
Và trong năm ngoái 2017 và đến năm nay.
Thì chúng tôi đã trực tiếp là hỗ trợ được khá nhiều doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực là thủ công mỹ nghệ.
Một số những cái doanh nghiệp mà.
Liên quan đến.
Rồi thì doanh nghiệp về sản xuất.
Tinh dầu quế hồi.
Thì tôi thấy rằng là.
Là cũng có khá nhiều doanh nghiệp quan tâm.
Đặc biệt thì là chúng tôi đang hợp tác với cả các.
Đối tác Hàn Quốc để.
Vận hành và đưa vào cái trung tâm.
Gọi là trung tâm.
Thiết kế Việt Nam Hàn Quốc.
Tại Hà Nội.
Sớm khai trương.
Cuối tháng 6 này.
Cuối tháng 6 này thì chúng tôi sẽ đưa vào khai trương.
Cái trung tâm.
Thiết kế Việt Nam Hàn Quốc.
Tại đó thì chúng tôi sẽ tạo ra.
Một cái không gian.
Để cho các doanh nghiệp có nhu cầu về.
Chuyên gia cũng như là có nhu cầu.
Về trao đổi về công tác thiết kế.
Mẫu mã sản phẩm.
để có thể là trao đổi tại đó.
Vâng, nhìn ra thế giới thì chúng ta có thể thấy những đất nước như là.
Hàn Quốc, Nhật Bản thì rất phát triển.
Về thiết kế mẫu mã sản phẩm.
Còn trong khu vực thì chúng ta có thể kể tới.
Những nước như là Malaysia, Thái Lan, Philippines.
Thì cũng rất phát triển về lĩnh vực này.
Vậy Việt Nam có thể học tập.
với những kinh nghiệm gì từ những đất nước này ạ
Cái vai trò của cái hoạt động thiết kế này.
Thì nó được định hình là bởi do là gì?
Thứ nhất là sự quan tâm của chính phủ.
Thứ hai nữa là xuất phát từ cái nhu cầu.
Thực tiễn hay là phát sinh.
Từ cái nhu cầu thực tiễn của.
Nền kinh tế, ví dụ như là Hàn Quốc.
Thì cái vai trò của chính phủ.
Là cực kỳ quan trọng. Chúng ta đã thấy là Hàn Quốc.
Thì là cho đến nay.
Đã là một cái nước mà.
Có thể gọi là cường quốc về thiết kế sáng tạo.
Đúng không ạ? Thì tôi nghĩ rằng là.
Một phần ở đây là.
Phần vai trò rất là quan trọng.
Đó là chính phủ Hàn Quốc thì đã tập trung phát triển.
Công tác thiết kế từ những cái.
Thập kỷ 70, cụ thể là.
Viện Xúc tiến Thiết kế Hàn Quốc.
KIDP đó thì trực thuộc.
Bộ Thương mại Công nghiệp Hàn Quốc.
đã được thành lập từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Và một cái điều quan trọng nữa.
Đó là để mà hỗ trợ.
Hay là để cho hỗ trợ cho cái sự phát triển.
Của cái ngành công nghiệp thiết kế.
Thì hàng năm.
Thì Hàn Quốc thì cũng tổ chức.
công nghiệp thiết kế
công nghiệp thiết kế

Mà nổi tiếng nhất và được thế giới biết đến.
Đó là gọi là.
Thì cái giải thưởng này.
Cũng như là cái cuộc thi này thì là đã được tổ chức.
Từ những năm 1985.
Và thông qua cái cuộc thi này.
Thì là người ta sẽ lựa chọn ra những cái sản phẩm.
Hàng đầu về thiết kế để mà trao.
Trao giải, trao chứng nhận.
Thiết kế và điều này thì cũng góp phần.
Là mở rộng cái nhận thức trên.
Trước hết là trên Hàn Quốc.
Và sau đó là trên toàn cầu.
Cái nền thiết kế của Hàn Quốc.
Ngoài ra thì hàng năm thì Hàn Quốc.
Cũng tổ chức những cái cuộc triển lãm.
Riêng biệt về thiết kế cho từng ngành.
Nhằm giới thiệu quảng bá thương hiệu.
Cho những cái sản phẩm hay là những cái ngành.
Mà có ấn tượng.
Thực sự ấn tượng của Hàn Quốc ra trong nước.
Cũng như là ra thế giới.
Tương tự như vậy thì ở Nhật Bản.
Thì hàng năm thì cũng đã.
Có một cái.
Cũng có cái giải như vậy.
Cũng có cái giải gọi là thiết kế tốt của Nhật Bản.
Và cái giải này.
Thì họ đã hoạt động từ những năm 1957.
Và chị cũng thấy là.
Ngay trong các nước láng giềng của chúng ta thôi.
Như là Thái Lan, Malaysia.
Rồi thì Indonesia thì.
Thì hàng năm thì họ cũng có.
Những cái cuộc thi.
Liên quan đến thiết kế.
Được do chính phủ hay là những cái hiệp hội.
Ngành nghề của các nước.
Họ tổ chức.
Ngoài ra thì.
Hầu hết các nước này thì đã có.
Cái gọi là cái viện thiết kế.
Viện thiết kế sản phẩm.
Hay là viện thiết kế công nghiệp của họ rồi.
Thì tôi cho rằng là.
Tất yếu thì cũng phải.
Ở Việt Nam cũng phải sớm có cái viện này.
Đấy, thì để.
Liên quan đến cái chuyện là.
Hỗ trợ cho cái việc là.
Kỹ năng hay là nâng cao năng lực.
Cho cái thiết kế kiểu dáng sản phẩm.
Đấy là kinh nghiệm của các nước.
Từ kinh nghiệm của các nước trên thế giới.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Để mà cái.
Hoạt động thiết kế.
Có thể phát triển.
Nhanh và bền vững.
Thì vai trò của chính phủ.
Là phải là đi đầu.
Như tôi đã nói ở trên.
Khẳng định rằng là vai trò của chính phủ.
Bởi vì hầu hết các nước.
Mà như tôi vừa viện dẫn ra làm ví dụ.
Thì là chính phủ các nước họ đã chủ động.
Thành lập những cái viện thiết kế.
Hay là viện thiết kế sản phẩm công nghiệp.
Hay là viện nghiên cứu thiết kế.
Hay là viện xúc tiến thiết kế sản phẩm.
Từ rất là sớm.
Và từ cái hoạt động của những cái viện.
Hay là những cái trung tâm này đó.
Thì là sẽ hỗ trợ được.
Cái cộng đồng doanh nghiệp.
Hay là hỗ trợ được những cái địa phương.
Mà có thể là nâng cao được cái năng lực thiết kế cho các doanh nghiệp.
Một cái cuối cùng.
Thì là tôi cho rằng là.
Cần tạo ra được một cái môi trường.
Hay là một cái hệ sinh thái.
Để cho các bên liên quan.
Có thể là gặp gỡ, trao đổi.
Các bên liên quan và các bên có nhu cầu.
Có thể là gặp gỡ trao đổi với nhau, sinh hoạt với nhau.
Sinh hoạt chuyên môn với nhau.
Về vấn đề này.
Thì tôi cho rằng là.
Ở đây thì có bao gồm là.
Cả các nhà chính sách cũng cần phải.
Cần phải có trao đổi.
Cần phải có sinh hoạt chuyên môn.
Với lại doanh nghiệp.
Rồi thì là cần phải có sinh hoạt chuyên môn.
Trao đổi thảo luận với cả các nhà thiết kế.
Rồi thì là trao đổi với cả các chuyên gia nước ngoài.
Xem rằng là doanh nghiệp họ cần gì.
Có nhu cầu gì.
Hỗ trợ về mặt chính sách liên quan đến cái chuyện thiết kế này.
Đấy, rồi thì là.
Doanh nghiệp thì.
Có nhu cầu như nào.
Thì cũng phải đề xuất lên.
Hay là trao đổi với cả các nhà thiết kế.
Thì người ta mới biết được.
Tóm lại là cần phải có một cái không gian để mà gắn kết.
Được các bên liên quan.
Ở trong một cái hệ sinh thái.
Thì từ kinh nghiệm của nước ngoài.
Thì tôi cho rằng là đó là những cái.
Giải pháp hay là những cái định hướng.
Để mà nhằm có thể là.
Nâng cao được cái năng lực.
Thiết kế mẫu mã sản phẩm.
Hay là thiết kế bao bì.
Nói riêng và cái công tác.
Thương hiệu nói chung.
Hy vọng rằng là với những nỗ lực.
Nói riêng của Cục Xúc tiến Thương mại.
Của chính phủ nói chung.
Cũng như là sự quan tâm ngày càng nhiều.
Và một cách nghiêm túc của các doanh nghiệp.
Thì thời gian tới chúng ta sẽ có thể nâng cao được.
Năng lực thiết kế của các doanh nghiệp Việt.
Từ đó tăng sức cạnh tranh của hàng hóa Việt trên thị trường quốc tế.
Xin cảm ơn chị.
Xin cảm ơn quý vị xem truyền hình.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Chương trình Câu chuyện hội nhập đến đây cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.